Chỉ còn 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Với sự chung tay của các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh, 100%
Các hộ nghèo, hộ cận nghèo bị thiệt hại do lũ lụt của tỉnh Quảng Ngãi đều có quà Tết.
Tổng xuất quà trao trong dịp này là 57.284 suất với tổng kinh phí hơn 25,4 tỷ đồng.
Đây là số tiền do các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh ủng hộ.
Những ngày qua, lãnh đạo tỉnh, đoàn thể các đơn vị của tỉnh Quảng Ngãi đã trao tận tay các phần quà cho hộ nghèo.
Việc trao quà Tết cho người nghèo có sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ giữa Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Và các đơn vị liên quan tránh tình trạng bỏ sót hay tiêu cực khi hỗ trợ.
Chương trình trao 57.000 suất quà Tết cho người nghèo của tỉnh Quảng Ngãi sẽ tiếp tục đến hết ngày 26 âm lịch.
Để bà con kịp chuẩn bị đón Tết.
Với hộ nghèo bị thiệt hại mưa lũ, những món quà ý nghĩa, chia sẻ động viên người dân vượt qua khó khăn, đón Tết vui tươi đầm ấm.